Sáng ngày 20 tháng 6, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam thuộc Cục Hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đã kịp thời cứu nạn tàu cá mang số hiệu NA 93061 TS cùng 7 ngư dân bị nạn trên biển, đưa vào cảng Cửa Lò, tỉnh Nghệ An an toàn.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, tàu cá NA 93061 TS với 7 thuyền viên trên tàu do ông Thái Bá Tú.
Sinh năm 1985, xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Khi đang hành nghề đánh bắt trên biển thì bị gãy trục láp, mất khả năng điều động.
Các thuyền viên trên tàu đã tổ chức khắc phục nhưng không hiệu quả.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam điều tàu cứu nạn sát 411.
Đến 20 giờ ngày 19 tháng 6, lực lượng cứu nạn đã đưa toàn bộ 7 thuyền viên và tàu NA 93061 TS về cảng Cửa Lò.
Bàn giao cho các cơ quan chức năng địa phương.